Xin kính chào quý vị và các bạn, bây giờ là bản tin 113 cập nhật lúc 15 h của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, sau quyết định khởi tố vụ án liên quan đến tỉnh thất Bồng Lai.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đức Hòa, tỉnh Long An đã ra quyết định khởi tố bị can bốn đối tượng.
Lê Tùng Vân 90 tuổi, Lê Thanh Hoàn Nguyên 32 tuổi, Lê Thanh Nhất Nguyên 29 tuổi, Lê Thanh Trùng Dương 27 tuổi.
Cùng trú tại ấp Lập Thành, xã Hòa Khánh Tây, huyện Đức Hòa, tỉnh Long An về hành vi lợi dụng quyền tự do dân chủ.
Xâm hại lợi ích của nhà nước, tổ chức cá nhân.
Viện kiểm sát nhân dân huyện Đức Hòa ra lệnh bắt tạm giam ba bị can Lê Thanh Hoàn Nguyên, Lê Thanh Nhất Nguyên, Lê Thanh Trùng Dương.
Riêng đối với bị can Lê Tùng Vân bị ngăn chặn, cấm đi khỏi nơi cư trú.
Qua điều tra vào ngày 4 tháng 1, nhận được tin báo của người dân về việc các đối tượng nhận tiền đóng góp từ thiện.
Có dấu hiệu lừa đảo chiếm đoạt tài sản, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đức Hòa đã bắt quả tang và tổ chức khám xét.
Tại nhà bà Cao Thị Cúc, làm việc một số trường hợp sinh sống tại đây để xác định sai phạm hoạt động của các đối tượng có liên quan.
Quá trình thực hiện có sự tham gia chứng kiến của các cơ quan chức năng và chính quyền địa phương theo đúng quy định của pháp luật.
Kết thúc khám nghiệm, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đức Hòa đã mời 14 đối tượng có liên quan tại hộ bà Cao Thị Cúc.
Về trụ sở huyện Đức Hòa để làm việc.
Trước đó vào chiều ngày 4 tháng 1, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Long An đã ra quyết định khởi tố vụ án lợi dụng hoạt động tôn giáo từ thiện.
Để trục lợi tại nơi tự xưng là Tịnh Thất Bồng Lai, sau đổi thành Thiền Am bên bờ vũ trụ.
Hiện cơ quan chức năng vẫn đang tiếp tục xác minh củng cố hồ sơ chứng cứ, chứng minh hành vi vi phạm pháp luật của các đối tượng để xử lý theo đúng quy định.
Sau khi giết người, đối tượng Nguyễn Phương Nam đã vượt biên trốn sang Campuchia.
Do dịch Covid-19, Nam trở về Việt Nam và lẩn trốn tại Hà Nội và vừa bị Cục Cảnh sát Hình sự bắt giữ.
Qua quá trình điều tra theo dõi, phòng truy nã truy tìm Cục Cảnh sát Hình sự vừa bắt đối tượng truy nã Nguyễn Phương Nam.
Tên thường gọi Nam Rồng, sinh năm 1987 tại tỉnh Lạng Sơn.
Đây là đối tượng bị công an tỉnh Đồng Nai ra quyết định truy nã ngày 11 tháng 6 năm 2021 về tội danh giết người.
Trước đó, vào cuối tháng 5 năm 2020, Nam có chở bạn gái tới nhà trọ tại phường Long Bình Tân.
Thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai và xảy ra mâu thuẫn với anh Nguyễn Trọng Thông, sinh năm 1990.
Nam đã dùng dao nhọn đâm anh Thông khiến nạn nhân tử vong ngay sau đó.
Sau khi gây án, Nam bỏ trốn lên Đắk Lắk, vượt biên sang Campuchia.
Cuối năm 2020, đối tượng trở về Hà Nội.
6 tháng 1 năm 2022, phòng truy nã truy tìm Cục Cảnh sát Hình sự đã bắt giữ Nguyễn Phương Nam.
Khi đối tượng đang lẩn trốn tại Hà Đông, Hà Nội.
Công an tp Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu vừa bắt giữ đối tượng Nguyễn Duy Tân.
Sinh năm 1991, trú tại huyện Hàm Thuận Bắc, tỉnh Bình Thuận.
Để điều tra và làm rõ về hành vi lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Theo hồ sơ của cơ quan công an, do có mối quan hệ làm ăn từ trước nên vào tháng 2 năm 2020.
Nguyễn Duy Tân đã mở công ty xây dựng và đã thuê bốn xe cuốc.
tại một nhà hàng
Nhân tại tỉnh Đồng Tháp để thi công công trình.
Sau đó Tân đem các xe cuốc này thế chấp cho một số người dân khác trên địa bàn tỉnh Bạc Liêu.
Với tổng giá trị là 350 triệu đồng.
Đến hạn trả tiền thuê xe, chủ xe nhiều lần liên hệ nhưng Tân hứa hẹn và không trả tiền thuê xe.
Nên làm đơn trình báo lên cơ quan công an.
Quá trình điều tra, Nguyễn Duy Tân bỏ trốn khỏi địa phương nên bị cơ quan công an ra quyết định truy nã.
Vào ngày 6 tháng 1, bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an tp Bạc Liêu đã bắt giữ được Tân.
Khi Tân lẩn trốn tại tỉnh Bình Thuận.
Vụ việc vẫn đang được cơ quan công an củng cố hồ sơ và xử lý theo quy định của pháp luật.
Công an thành phố Phúc Yên, tỉnh Vĩnh Phúc vừa bắt giữ một nhóm đối tượng có hành vi cho vay lãi nặng.
Trong giao dịch dân sự và đánh bạc bằng hình thức cá độ bóng đá trên mạng internet.
Trước đó, công an thành phố Phúc Yên nhận được tin của quần chúng nhân dân tố giác đối tượng Nguyễn Huy Cường.
Trú tại phường Nam Viêm, thành phố Phúc Yên, có hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Với lãi suất 182,5 một năm để thu lợi bất chính.
Tiến hành điều tra xác minh, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phúc Yên đã ra lệnh khám xét khẩn cấp.
Chỗ ở và cửa hàng cầm đồ của Nguyễn Huy Cường, thu giữ nhiều tài liệu liên quan đến hoạt động cho vay lãi nặng.
Qua quá trình xác định, Cường còn tham gia đánh bạc bằng hình thức cá độ bóng đá trên mạng internet.
Cường sử dụng điện thoại truy cập vào trang cá độ bóng đá bóng88.com liên hệ với các đối tượng ở Hà Nội.
Để mua tài khoản cá độ và tạo ra nhiều tài khoản con để bán cho người khác.
Trong đó có Lê Anh Hải trú tại thành phố Phúc Yên.
Cả hai đối tượng đã nhiều lần nạp tiền vào tài khoản và thực hiện hành vi đánh bạc.
Liên quan đến vụ việc, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phúc Yên đã tạm giữ hình sự Nguyễn Cao Quyết.
Và Nguyễn Văn Tùng cùng chú tại thành phố Phúc Yên có hành vi đánh bạc bằng hình thức mua số lô số đề của Nguyễn Huy Cường.
Đồng thời ra quyết định khởi tố vụ án hình sự để tiếp tục điều tra và mở rộng vụ án.
Một nhóm gồm 6 đối tượng đang có hành vi đánh bài thắng thua bằng tiền tại nhà hàng Hà Tám.
Ở xã Phúc Trạch, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình do Cao Thị Hà sinh năm 1976 làm chủ.
Đã bị công an huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình phát hiện và bắt quả tang.
Bước đầu cơ quan công an xác định các đối tượng này đánh bài thắng thua bằng tiền dưới hình thức đánh bài cào tố ba cây.
Tăng vật thu giữ gồm hơn 136 triệu đồng liên quan đến hành vi đánh bạc.
Hai bộ bài tú lơ khơ đã sử dụng, 40 bộ bài tú lơ khơ chưa qua sử dụng, 6 điện thoại di động và 4 xe mô tô.
Điểm đánh bạc này là do Cao Thị Hà tổ chức và trực tiếp thu tiền sâu.
Vào tối qua ngày 6 tháng 1, tại khu vực thuộc khóm Vĩnh Đông, thị trấn Lao Bảo, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị.
Lực lượng chức năng đã phát hiện và thu giữ số lượng lớn pháo hoa, bắt giữ một đối tượng đang có hành vi vận chuyển pháo hoa.
Đối tượng bị bắt giữ là Trương Đình Vũ, sinh năm 1997, trú tại thôn Long Giang, xã Tân Long, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị.
Tăng vật thu giữ tại hiện trường gồm 10 hộp pháo hoa, bên trong là các ống hình trụ tròn có trọng lượng khoảng 14 kg.
Qua khai thác nhanh, đối tượng khai nhận được thuê vận chuyển số pháo trên.
Với quãng đường gần 1 km từ bờ sông Sepol lên quốc lộ 9.
Với giá 400 đồng.
Tiến hành kiểm tra xung quanh hiện trường, tổ công tác đã phát hiện thêm nhiều vị trí có cất giấu 196 hộp pháo nổ các loại.
Với trọng lượng khoảng 274 kg nhưng chưa xác định được người vi phạm.
Hiện đối tượng và tăng vật đã được bàn giao cho công an huyện Hướng Hóa để tiếp tục điều tra.
Củng cố hồ sơ để xử lý theo pháp luật.
Thông tin mới nhất mà phóng viên chúng tôi vừa thực hiện.
Công an huyện Hoài Đức và đội quản lý thị trường số 24 của quản lý thị trường Hà Nội.
Vừa phát hiện cơ sở kinh doanh mặt hàng bánh mứt kẹo có dấu hiệu sử dụng nguyên liệu không rõ nguồn gốc.
Nhãn mác xuất xứ không rõ ràng, vi phạm các điều kiện về đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm.
Tại một kho thuộc địa bàn xã La Phù, huyện Hoài Đức, thành phố Hà Nội.
Sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên ANTV.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện tại cơ sở này đang có công nhân tiến hành đóng gói mặt hàng là mứt Tết.
Hàng trăm các gói mứt được gia công thủ công.
Chủ cơ sở kinh doanh này là bà Tạ Thị Luyến, địa chỉ tại xóm Hoa Thám, xã La Phủ, huyện Hoài Đức, Hà Nội cho biết.
Số nguyên liệu này được nhập từ Xuân Đỉnh.
Tại đây chỉ thực hiện đóng gói và đưa ra thị trường. Những cái quy trình đóng gói này của mình có đảm bảo an toàn vệ sinh thực phẩm hay không? Dạ có. Tất cả quy trình đóng gói đều cẩn thận, mứt thì đều để trong thùng sạch sẽ. Những cái hàng như thế này thì có giấy tờ như thế nào? Tất cả những cái hàng này thì đều có giấy ủy nhiệm sản xuất hết ạ. Ủy nhiệm sản xuất của đơn vị nào? Của ngoài Xuân Đình.
Lời khai của chủ cơ sở khẳng định là đảm bảo chất lượng vệ sinh thực phẩm.
Tuy nhiên, đây là những hình ảnh mà phóng viên chúng tôi ghi nhận được.
Các loại mặt hàng hàng hóa phục vụ Tết như là mứt Tết và các sản phẩm phục vụ Tết như hiện tại như chúng ta đang thấy ở trong cơ sở này.
Nó không đảm bảo để khi đưa ra thị trường nó ảnh hưởng đến sức khỏe của người tiêu dùng.
Và khuyến cáo người tiêu dùng không nên sử dụng những sản phẩm không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Chúng ta có thể quan sát bằng mắt thường là cũng có thể thấy là không đầy đủ các điều kiện về đảm bảo về an toàn vệ sinh thực phẩm.
Nếu không được phát hiện kịp thời, hàng trăm hộp mứt tết này sẽ đưa đi tiêu thụ trên địa bàn Hà Nội và các vùng lân cận.
Hiện cơ quan chức năng đã thu giữ toàn bộ số hàng, cùng với đó sẽ tiến hành kiểm tra chất lượng sản phẩm để xử lý theo thẩm quyền.
Và tiếp theo sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại ngõ 12, thôn Bảo Lộc 1, xã Võng Xuyên, huyện Phúc Thọ, thành phố Hà Nội về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cũng phạm tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và phải nhận quyết định truy nã của công an quận Hoàng Mai, Hà Nội.
Là đối tượng Nguyễn Đắc Sơn, sinh năm 1999, hộ khẩu thường trú tại thôn Văn Sự, xã Minh Đức, huyện Tứ Kỳ, tỉnh Hải Dương.
Và đối tượng Trần Đình Toán, sinh năm 1980, hộ khẩu thường trú tại thôn Gồm, xã Quảng Nghiệp, huyện Tứ Kỳ, tỉnh Hải Dương.
Bị công an quận Hà Đông, Hà Nội ra quyết định truy nã cũng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi hoặc sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.